Trong những ngày diễn ra Festival Văn hóa Cổng Chiêng Tây Nguyên năm 2018, du khách trong và ngoài nước đã được hòa mình vào những nghi thức, nghi lễ quan trọng của cộng đồng các dân tộc ở Tây Nguyên như lễ cúng bến nước, lễ xạ lúa, lễ cầu an, cúng cây nêu.
Các hoạt động này không chỉ bảo tồn và phát huy giá trị bản sắc văn hóa của các dân tộc mà còn góp phần quảng bá, bảo tồn không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Khi mùa màng trên nương rẫy đã được thu hoạch, lúa đã đầy kho, người Ba Na, Rơ Ngao ở Kon Tum lại tổ chức nghi lễ cầu an, một nghi lễ quan trọng của cả dân làng trong năm.
Lễ cầu an là lễ hội truyền thống có từ ngàn đời xưa, mang tính cộng đồng, đặc sắc ở cộng đồng người Ba Na, Rơ Ngao. Đây cũng là dịp để bà con dân làng thể hiện sự đoàn kết một lòng.
Văn hóa là truyền thống của ông bà mình mà. Đấy, ngày xưa là chúng tôi phải giữ, nếu mình không giữ nó sẽ mai một, nó sẽ theo cái xu hướng mà bây giờ là nó khác rồi.
Trong 3 ngày diễn ra Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên 2018, nhiều nghi lễ, lễ hội quan trọng mang đậm bản sắc của cộng đồng các dân tộc Tây Nguyên do các đoàn và nghệ nhân thể hiện đã mang đến những màu sắc văn hóa khác nhau.
Thông qua các lễ hội.
Thể hiện tính gắn kết cộng đồng, tạo sự đoàn kết, gửi gắm những thông điệp về tinh thần với mong muốn buôn làng luôn no ấm, hạnh phúc.
Việc mà khôi phục lại thì là sẽ tiếp tục lưu giữ các cái nét văn hóa đặc sắc nhất của đồng bào Tây Nguyên, đặc biệt là những cái lễ hội như là lễ bỏ mả, rồi là phục dựng các cái lễ hội để cầu mưa.
Các cái lễ hội cúng thần linh để cho dân làng làm ăn được mùa màng bội thu hoặc là sinh hoạt văn hóa làm cho đời sống tinh thần của các đồng bào dân tộc Tây Nguyên được tốt hơn.
Với việc phục dựng các nghi lễ sinh hoạt văn hóa, lễ hội truyền thống tiêu biểu của các đồng bào dân tộc Tây Nguyên là dịp để các địa phương trong vùng giới thiệu những nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Qua đó góp phần bảo tồn các giá trị truyền thống đang dần mai một.